Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đang tạm giữ hình sự một đối tượng về hành vi giết người cướp tài sản xảy ra tại huyện Bến Lức.
Vào ngày 28 tháng 6, người dân phát hiện ở phòng trọ thuộc xã An Thạnh, huyện Bến Lức, một xác chết bốc mùi hôi thối nên trình báo cơ quan chức năng.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an nhanh chóng xác định đối tượng gây ra vụ án mạng là Võ Văn Liển, sinh năm 1989, trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 25 tháng 6, nạn nhân gọi Liển xuống nhà trọ ngủ cùng sẽ cho tiền tiêu xài và hứa mua cho xe mô tô để đi làm.
Do buồn bực vì bị vợ mắng và bị nạn nhân tát vào mặt nên Liển đã dùng tay xiết mạnh vào vùng cổ đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó liền lấy xe mô tô tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 26 tháng 6, Liển mở cốp xe của nạn nhân lấy 47 triệu đồng và bán xe mô tô được 8,5 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Sau 2 ngày, đối tượng đã bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Đội cảnh sát giao thông số 3 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã bàn giao đối tượng Đỗ Thị Ngọc.
Sinh năm 1981, trú tại xã Phú Châu, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, cho công an quận Đống Đa cùng tang vật gồm 19 khẩu súng tự chế.
Và nhiều công cụ hỗ trợ để tiếp tục điều tra xử lý.
Khoảng 11 giờ ngày chín tháng 7 tại khu vực đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Tổ công tác phát hiện Đỗ Thị Ngọc điều khiển xe mô tô xếp hàng hóa vượt quá giới hạn quy định nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Ngọc không xuất trình được giấy tờ theo quy định và có biểu hiện nghi vấn.
Khi kiểm tra các bao tải chứa hàng, tổ công tác phát hiện nhiều công cụ hỗ trợ như gậy sắt ba khúc.
Tong có tay cầm chữ T và 19 vật hình dáng kiểu súng ngắn bằng kim loại có đạn bên trong, có nòng dài giảm thanh.
Tất cả số hàng hóa này đều không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ, có dán in chữ nước ngoài.
Đỗ Thị Ngọc cho biết trở thuê số hàng trên cho một người tên Chi từ khu vực Cầu Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Về đường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. Hiện tại lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt quả tang 22 đối tượng.
Đang sử dụng ma túy trái phép tại một căn hộ trên địa bàn thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 3 đĩa sứ còn dính ma túy, một gói ma túy ketamin chưa sử dụng.
Ba thẻ nhựa, một ống hút, một bộ dàn âm thanh và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Những đối tượng đứng ra mua ma túy và tổ chức cho các đối tượng sử dụng gồm Nguyễn Đăng Linh.
Nguyễn Tiến Sĩ, thường trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội và An Vũ Trường Linh, thường trú tại tỉnh Yên Bái.
Trong đó Nguyễn Đăng Linh là người trực tiếp mua ma túy rồi từ Hà Nội hẹn bạn bè vào Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Vừa đi du lịch và tổ chức mừng sinh nhật mình tại một căn hộ đặt thuê trước đó.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức khen thưởng và tặng giấy khen cho ban chuyên án 118G về sản xuất giống cây trồng giả.
Đây là chuyên án về chống hàng giả là giống cây trồng đầu tiên trên toàn quốc.
Được công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt phá và đã tiến hành khởi tố thành công.
Công an tỉnh Quảng Bình đã vào cuộc điều tra phá án và xác định Đặng Vũ Thái sinh năm 1982.
Quê tại xã Châu Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, là người điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và dịch vụ giống cây trồng Thái Bình.
Bằng thủ đoạn mua lạc lúa thương phẩm với giá thấp rồi sơ chế, đóng trong các bao bì loại 10 kg với thông số.
Thông tin không đúng sự thật, bán cho nông dân gieo trồng thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Ngày 3 tháng 7 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Vũ Thái về tội sản xuất hàng giả là giống cây trồng.
Theo điều 195 Bộ luật Hình sự năm 2015, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra trên quốc lộ 91.
Thuộc khu vực tổ 30, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, thiêu rụi nhiều căn nhà của người dân.
Do thời tiết nắng nóng cùng với nhà được làm bằng vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang đã điều động máy bơm, xe chữa cháy chuyên dùng.
Cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp cùng với lực lượng chữa cháy tại chỗ và người dân tham gia dập lửa.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả, ngọn lửa đã gây thiệt hại 4 căn nhà, rất may là không có thiệt hại về người. Nguyên nhân hỏa hoạn đang được làm rõ.
Liên quan đến vụ tìm kiếm 9 ngư dân tàu cá NA 95899 TS bị mất tích gần vùng biển Bạch Long Vĩ.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1 cho biết, dự kiến hôm nay thì các lực lượng chức năng.
Sẽ đưa robot lặn ra đến hiện trường.
Để bắt đầu tìm kiếm.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, trung tâm đã xác định tàu ở độ sâu 65 mét.
Với độ sâu này, các thợ lặn không thể tiếp cận được tàu đắm.
Cùng với đó, sóng luôn đạt đỉnh cao từ 2 đến 3 mét nên công tác tìm kiếm càng khó khăn.
Theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Quốc phòng đã điều động đơn vị chức năng vận chuyển robot lặn.
Của lực lượng hải quân từ Vũng Tàu ra vị trí tàu bị nạn để phục vụ công tác lặn tìm kiếm.
Dự kiến sáng nay mùng 10 tháng 7, robot sẽ có mặt tại hiện trường để bắt đầu lặn.
Trước đó khoảng 13 h ngày 28 tháng 6, tàu Pacific 1 đã va chạm với tàu cá NA 95899.
Ts trên tàu có 19 thuyền viên tại vị trí cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 34 hải lý về hướng nam.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã kịp thời triển khai việc tìm kiếm cứu nạn.
Các lực lượng ứng cứu đã ứng cứu được 9 thuyền viên trên tàu cá, tìm thấy một thi thể thuyền viên.
Và đã bàn giao cho địa phương và gia đình thân nhân.
các lực lượng ứng cứu đã ứng cứu được chín thuyền viên trên tàu cá tìm thấy một thi thể thuyền viên
và đã bàn giao cho địa phương và gia đình thân nhân
các lực lượng ứng cứu đã ứng cứu được chín thuyền viên trên tàu cá tìm thấy một thi thể thuyền viên
và đã bàn giao cho địa phương và gia đình thân nhân
Cử nhân sự tham gia các lớp tập huấn nâng cao trình độ chuyên môn tại các bệnh viện.
Đại học Y Dược Tp Hcm, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Tai Mũi Họng.
Trong thời gian tới, bệnh viện tiếp tục nâng cao chất lượng, phục vụ tốt nhu cầu khám chữa bệnh.
Xứng đáng là đơn vị y tế tuyến đầu của ngành công an.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi các cơ sở đào tạo.
Hướng dẫn triển khai công tác xét tuyển đại học cao đẳng và trung cấp sư phạm năm 2019.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ mở cổng thông tin tuyển sinh để thí sinh và các điểm tiếp nhận hồ sơ.
Thực hành thử nghiệm việc điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển bằng hình thức trực tuyến và bằng phiếu điều chỉnh.
Thí sinh sẽ có 3 ngày từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 7 để thực hành điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển.
Trên cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo trước khi thực hiện chính thức.
Tuy nhiên, đây chỉ là giai đoạn chạy thử phần mềm giúp thí sinh và điểm tiếp nhận hồ sơ.
Làm quen với cách điều chỉnh nguyện vọng.
Kết quả thực hành điều chỉnh nguyện vọng của thí sinh trên cổng thông tin tuyển sinh sẽ bị xóa toàn bộ.
Sau khi kết thúc đợt chạy thử.
Sau thời gian trên, hệ thống sẽ được làm mới để thí sinh chính thức điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến.
Từ ngày 22 đến hết ngày 29 tháng 7 và điều chỉnh trực tiếp trên phiếu đến hết ngày 31 tháng 7.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, những ngày qua thì dư luận cũng như là các doanh nghiệp may mặc.
Rất bức xúc trước thông tin là hệ thống siêu thị Big C sẽ ngừng nhập hàng may mặc của các doanh nghiệp nước ta.
Và cũng đã có rất nhiều cách để phản ứng trước việc làm này.
Vâng, thực ra thì câu chuyện của Big C và hàng may mặc Việt Nam thì hiện tại đã bớt nóng rồi.
Central Group cam kết là sẽ tiếp tục nhập hàng may mặc của các đơn vị cung ứng.
Và khẳng định là sẽ đảm bảo duy trì 90% hàng Việt trên hệ thống siêu thị của mình.
Tuy nhiên, qua vụ việc lần này thì chắc chắn là các doanh nghiệp Việt Nam đã có thêm nhiều bài học.
Cần phải chú ý trên thị trường bán lẻ của mình.
Theo luật sư Trương Thanh Đức, hiện chưa có bất kỳ quy định cụ thể nào.
Về tỷ lệ phân phối hàng nội địa tại các chuỗi siêu thị nước ngoài.
Bản thân các đơn vị bán lẻ nước ngoài cũng được toàn quyền quyết định chiến lược kinh doanh của họ.
Tại thị trường Việt Nam.
Ngày xưa chúng ta không cho nước ngoài bán lẻ, rồi chúng ta mở dần và đến bây giờ.
Thì người ta được toàn quyền kinh doanh bán lẻ hợp pháp.
Người ta bán thì có thể người ta dừng lại không bán nữa, có thể người ta bán tất cả mọi hàng hóa.
Có thể là người ta chỉ bán một hai loại hoặc xuất xứ ở một hai nước chẳng hạn, tùy theo lợi ích.
Và người ta hoàn toàn là được quyền tự chủ, tự động, tự quyết trong cái việc như vậy.
Trừ trường hợp nếu đã ký hợp đồng với các nhà cung cấp rồi thì anh phải thực hiện đúng.
Nếu không đúng thì sẽ phải bồi thường, sẽ phải giải quyết hậu quả, thậm chí ra tòa để yêu cầu xử lý.
Tuy nhiên, hầu hết các chuyên gia đều cho rằng việc Bixi dừng nhập hàng đột ngột.
Không chỉ dẫn đến những thiệt hại nặng nề cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Mà còn cho thấy những vấn đề còn tồn tại trong mối quan hệ.
Phân phối ngoại và doanh nghiệp Việt.
Cái việc Big C dừng đột ngột 180 độ để 200 nhà cung cấp ra bên ngoài.
Tạm ngừng giao dịch là một cái sự kiện động trời của kinh tế thương mại Việt Nam.
Chưa bao giờ có tiền lệ.
Trước hết nói về đạo đức giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, tôi cho là không ổn.
Bixi đã nghĩa ra được sự ưu ái của nhà nước rất nhiều.
Về thuế thu nhập 2 năm đầu 50%, rồi xúc tiến thương mại.
Mà như thế anh đối xử với hàng Việt một cách bất nhã như thế là không ổn.
Thực tế, ngay từ khi Central Group mua lại Pixi.
Nhiều chuyên gia đã có dự báo trước về những biến động này.
Song các doanh nghiệp Việt vẫn rơi vào thế bị động.
Thay đổi mình, nâng cao chất lượng, tăng sức cạnh tranh cho sản phẩm.
Tạo dựng liên kết chặt chẽ.
Tránh phụ thuộc vào hệ thống phân phối là những bài học.
Mà các doanh nghiệp may mặc vừa và nhỏ cần phải bàn đến qua vụ việc này.
Các doanh nghiệp Việt, các nhà gia công sản xuất nhỏ hay to là phải bỏ trứng vào nhiều giỏ.
Vào siêu thị này làm ăn, vào siêu thị A, vào siêu thị ngoại, vào siêu thị Việt.
Người Việt phải làm chủ ở sân nhà.
Phải mở rộng hệ thống phân phối, chấp nhận cạnh tranh.
Và gắn kết với sản xuất một cách tử tế, hai bên đều thắng.
Đã hội nhập sâu rồi, đã giao lưu với lại rất rộng với thế giới rồi.
Thì chúng ta phải tự nâng mình lên.
Thay vì là hàng hóa chúng ta không tốt, giá thành không cạnh tranh.
Thì chúng ta phải làm sao để người ta yêu thích cả người tiêu dùng.
Đến cái nhà cung cấp, người nhập khẩu người ta.
Muốn sử dụng, muốn mua cái hàng của mình, không những là thị trường trong nước mà thị trường ngoài nước.
Sự đổ bộ của các nhà bán lẻ nước ngoài đang tạo sức ép cạnh tranh mạnh mẽ.
Cho ngành bán lẻ Việt và cũng là thách thức với hàng Việt trên chính sân nhà.
Tập đoàn Central Group đã cam kết đảm bảo 90% hàng Việt Nam trong hệ thống siêu thị của họ.
Nhưng tỷ lệ này cũng có thể thay đổi theo các chiến lược kinh doanh mới.
Và việc này cũng có thể xảy ra với hàng loạt siêu thị ngoại khác đang kinh doanh tại thị trường Việt Nam.
Vâng, chắc chắn là sau vụ việc này thì các doanh nghiệp may mặc thì cũng đã rút ra rất nhiều bài học cho mình.
Vâng, đó là câu chuyện về lĩnh vực kinh tế, còn ngay sau đây sẽ là câu chuyện về du lịch.
Thưa quý vị, là điểm đến nổi tiếng của miền Trung, du lịch Hội An đang có sự tăng trưởng nhanh chóng.
Mỗi năm thì đón hàng triệu lượt khách du lịch.
Sự tăng trưởng này thì đem lại những lợi ích to lớn về nhiều mặt cho Hội An nói riêng và Quảng Nam nói chung.
Vâng, tuy nhiên bên cạnh việc mang lại những lợi ích về kinh tế thì đồng thời cũng gây ra áp lực lớn.
Đặc biệt là những vấn đề về ô nhiễm môi trường và gia tăng rác thải.
Đây cũng chính là bài toán mà chính quyền thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã nỗ lực tìm cách giải quyết trong những năm vừa qua.
Cảng Cửa Đại, thành phố Hội An, điểm tập kết tàu thuyền chở khách du lịch, rác nổi lên phền, hết sức mất mỹ quan.
Thậm chí ngay tại Cù Lao Chàm thuộc xã đảo Tân Hiệp, hòn đảo vốn nổi tiếng vì người dân hết sức có ý thức.
Việc nói không với túi ni lông cũng đang phải đối mặt với vấn nạn rác khó phân hủy mà du khách đem tới từ đất liền.
Và dĩ nhiên, vấn đề rác thải của Hội An không chỉ tại hai điểm đó.
Với cái lượng khách mỗi năm càng ngày càng tăng cao, hiện nay thì Hội An năm 2018 thì đã đón trên 5 triệu lượt khách.
Và năm 2019 này dự kiến khoảng trên 6 triệu lượt khách.
Với cái lượng khách tăng cao thì cái rác thải nó cũng phát sinh tăng rất nhiều.
Từ con số chỉ khoảng là 30 tấn trên ngày đêm vào năm 2010.
Đến nay thì Hội An đã tăng lên là khoảng 92 tấn trên ngày đêm, như vậy là gấp 3 lần so với 5 năm trước đây.
Vì vậy mà cái áp lực về vấn đề phân loại xử lý rác thải nó cũng trở nên là rất là gay gắt.
Xuất phát từ thực tế đó, chính quyền thành phố Hội An đã phát động nhiều chương trình.
Trong việc thu gom rác thải, bảo vệ môi trường, nâng cao ý thức của người dân.
Một giờ vì Hội An sạch hơn.
Một trong những chương trình như thế.
Bắt đầu vào năm 2006, chiều thứ sáu hàng tuần.
Người dân, các cơ quan, đoàn thể cùng các doanh nghiệp dành ra một giờ đồng hồ.
Để ra quân nhặt rác, dọn dẹp vệ sinh môi trường trên địa bàn toàn thành phố.

Công ty của mình, Traction Tour của mình thì cũng tham gia rất nhiều các hoạt động tương tự như thế này.
Vì muốn Hội An ngày một ngày càng xanh và sạch đẹp hơn.
Thì cũng mong là cũng như các người dân địa phương ở đây.
Du khách thì ngày càng tham gia những hoạt động ý nghĩa thế này.
Để ngày Hội An còn đẹp đẽ hơn nữa.
Thu gom xử lý rác thải một cách khoa học.
Thì nó cũng góp phần giảm thiểu cái việc là phát sinh cái ô nhiễm trên địa bàn.
Làm cho Hội An ngày càng sạch hơn.
Và thông qua đây thì cũng nâng cao cái nhận thức của người dân.
Cũng như du khách về vấn đề bảo vệ môi trường trong cái chống biến đổi khí hậu.
Vừa qua, tại lễ phát động Vì Hội An sạch hơn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An cũng đã thành lập.
Quỹ cùng tên, sử dụng cho mục đích bảo vệ môi trường.
Để cơ quan doanh nghiệp và các nhà hảo tâm chung tay đồng hành xây dựng.
Một thành phố xanh sạch đẹp.
Rõ ràng, việc bảo vệ môi trường không phải là vấn đề riêng của chính quyền.
Thành phố Hội An mà cần sự chung tay của cả cộng đồng.
Đặc biệt là ý thức của người dân và khách du lịch khi đến với thành phố này.
Phường Hàng Gai, thành phố Hà Nội đã khiến không ít người lo lắng về sự an toàn của bản thân và gia đình họ.
Khi phải sống trong những căn nhà hết niên hạn sử dụng và xuống cấp vô cùng nghiêm trọng như vậy?
Vâng, thế nhưng mà nhiều người còn có một mối lo ngại hơn.
Đó là khi mà phương án thành phố Hà Nội chọn để xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 2.
Đoạn Nam Thăng Long, Trần Hưng Đạo lại có đoạn tuyến đi ngầm cắt qua khu phố cổ.
Nơi hiện vẫn còn tồn tại hàng trăm ngôi nhà cổ đã xuống cấp và thậm chí còn được coi là di tích lịch sử. Theo phương án ban đầu thì nhà ga C9 sẽ được đặt ở sát với Hồ Gươm và gần với khu vực Tháp Bút. Tuy nhiên là sau nhiều tranh cãi khi mà cái vấn đề đặt sát như vậy thì sẽ ảnh hưởng đến các di tích lịch sử. Thì hai phương án tiếp theo đó là đặt nhà ga C9 ở khu vực tượng đài Lý Thái Tổ hoặc là khu vực điện lực phía kia. Nghĩa là toàn bộ cái hệ thống đường sắt ngầm chạy giữa ngầm sẽ được kết nối từ.
Phía Hàng Đậu và kết nối đến khu vực này và đi qua rất nhiều khu phố cổ. Phương án được chọn có đoạn tuyến đi ngầm cắt qua khu phố cổ.
Dọc Hàng Giày, Đồng Xuân, Hàng Đường, Hàng Ngang, Hàng Đào.
Qua các tuyến phố Đinh Tiên Hoàng, Hàng Bài, Phố Huế, Đại Cổ Việt.
Gắn với nhà ga C9 đặt gần khu vực Hồ Gươm hoặc vùng lân cận.
Thông tin này đã khiến nhiều người dân lo ngại khi mà đường ngầm chỉ cách mặt đất 17 mét.
Và lo ngại hơn, đó là khi họ đang sống trong những ngôi nhà vô cùng sập sệ như thế này.
Khi xe rác đi qua.
Đấy, rung hết cả nhà, nói gì ông là đào dưới đất nữa. Nó sẽ rung mà lắc nhà, mà nhà nó lâu năm rồi thì nó sẽ bị đổ.
Về phía các chuyên gia thì đây được xem là một phương án vô cùng mạo hiểm.
Vì bản chất toàn bộ khu vực Hà Nội là đất phù sa bồi đắp, cấu tạo địa chất không bền vững.
Kèm theo đó là việc đào ngầm như vậy rất dễ động đến những mạch nước ngầm.
Và nguy cơ sụt lún trên diện rộng là hoàn toàn có thể xảy ra.
Và việc dừng thi công tuyến metro số 1 mới đây tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một bài học nhãn tiền cho Hà Nội khi mạo hiểm theo đuổi phương án này.
Đầu tiên là chúng ta thấy nó là đào xuống nó phải giúp nước.
Nước đến đâu phải hút đến đấy.
Hút nước đi thì sẽ là lưu sa cát chảy.
Chúng ta nên ở Hà Nội là nằm trên lòng sông.
Dưới đất chúng ta là cát, là sét pha cát và ngậm nước.
Chúng ta đào hút nước đi thì đương nhiên nó phải sụt lún.
Cái thứ hai là ảnh hưởng đến các cái hạ tầng, những công trình cống rãnh.
Đôi khi là gãy vỡ, đôi khi là những cái nền móng.
Chuyển dịch.
Khi mà anh ổn định các cái mặt cắt cóc móng và nền đất thì nó ma sát.
Nhưng khi giống chân thì nó câu chuyện nó lại phải khác.
Mặt đất thay đổi và dưới ngầm thay đổi.
Mà thay đổi địa tầng những thứ mà chúng ta chưa nhìn thấy được.
Nhưng rõ ràng nó sẽ xảy ra.
Và không ai đảm bảo rằng chúng ta có đủ khả năng để chống đỡ những cái rủi ro như vậy.
Bên cạnh đó là sự mạo hiểm về kinh tế.
Khi mà kinh phí cho một tuyến đường sắt ngầm thường cao hơn từ 2,5 đến 3 lần.
So với đường sắt trên cao.
Nào là chỉ cần nói một câu rất là ngọt lành.
Chúng tôi giải pháp kỹ thuật cao đều không ảnh hưởng đến.
Cao, kỹ thuật cao là giá thành vô cùng cao.
Cái gì mà chả làm được, làm được hết.
Nhưng mà cái giá thành nó là bao nhiêu là ẩn số.
Một cái con đường sắt đơn giản như đường Cát Linh, dễ như thế.
Làm coi như là công nghệ cũng chẳng có cái vấn đề gì lớn lao cả.
Thế mà trầy trật có đến 5-7 lần.
Chưa nghiệm thu được.
Giá thành thì tăng lên gấp bao nhiêu.
Lần.
Cái tốn kém là xã hội phải chịu đựng.
Cái lúc người ta muốn làm là người ta nói dễ, nói hay.
Người ta không nói hết được những cái rủi ro.
Không lường hết được cái tốn kém.
Bây giờ bày hết ra.
Đặt lên trên bàn tính toán để chọn phương án.
Như thế nào.
Tiết kiệm hơn.
An toàn hơn.
Lợi ích hơn.
Trên cao hay dưới đất.
Đi phía trong phố cổ hay đi phía ngoài.
DLR.
Và ngay sau đây sẽ là tiểu mục có thể bạn quan tâm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã đề xuất việc ban hành nghị quyết quy định mức thu, chế độ thu nộp quản lý và sử dụng phí tham quan trên địa bàn huyện Lý Sơn.
Mục đích của đề xuất này là bù đắp một phần kinh phí cho công tác quản lý, bảo quản, tu bổ, phục hồi, phát huy giá trị di tích danh lam thắng cảnh trên địa bàn huyện.
Ngoài ra, nguồn thu còn chi trả một phần kinh phí hỗ trợ cho các đối tượng làm nhiệm vụ tại các di tích, danh lam thắng cảnh và tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân du khách tham quan, nghiên cứu, học tập tại các điểm danh lam thắng cảnh, công trình văn hóa, bảo tàng.
Cũng trong đề xuất này cũng nêu ra mức vé cơ bản hai đảo lớn và đảo bé lần lượt là 100.000 đồng và 50.000 đồng một lượt một người.
Mức phí này không phân biệt du khách trong và ngoài nước, nhưng trẻ em dưới 6 tuổi, người khuyết tật đặc biệt nặng và người dân Lý Sơn sẽ được miễn trừ.
Không chỉ cạnh tranh về giá đường bay, lịch bay mà các hãng hàng không còn đua nhau về chất lượng dịch vụ để gia tăng tiện ích cho khách hàng, đã có thay đổi lớn trong quy định về hành lý.
Theo chính sách mới của Vietnam Airlines, hành lý của hành khách sẽ được tính theo số kiện.
Thay vì số kg như trước đây. Hành khách đã mua vé từ trước thời điểm chính sách hành lý có hiệu lực thì vẫn được hưởng tiêu chuẩn hành lý theo hệ cân như trước.
Các hạng khách thương gia và phổ thông khi tham gia một số chuyến bay quốc tế đều được tăng số kiện hàng hóa.
Đối với hành lý xách tay, số kiện hành khách được mang theo vẫn không đổi, nhưng trọng lượng kiện được tăng lên thành 12 mười 8 kg so với trước đây là 7 kg.
Còn hãng hàng không Bamboo Airways sẽ có các chuyến bay kết hợp với nghỉ dưỡng tại Phú Quốc, Kiên Giang. Các combo bao gồm vé máy bay và khách sạn nghỉ dưỡng. Hiện nay thì hãng này đã bán qua.
các hãng hàng không bamboo airways sẽ có các chuyến bay kết hợp với những hãng hàng không đua nhau
Do phí phương tiện vào nội đô chưa nằm trong danh mục phí và lệ phí do Quốc hội ban hành nên Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phải báo cáo chính phủ xin ý kiến.
Sở Giao thông Vận tải sẽ hoàn thiện đề án và trình Ủy ban Nhân dân thành phố thông qua vào quý tư tới.
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết đây là vấn đề rất nhạy cảm do liên quan đến hoạt động thường ngày của người dân, tuy nhiên vẫn tiếp tục phải làm.
Theo đó, đối tượng thu phí Hà Nội đề xuất là phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đi vào vùng hạn chế phương tiện, tức là bao gồm cả ô tô và xe máy.
Phạm vi thu phí là theo khu vực, tuyến đường và các quận nội thành cần hạn chế phân vùng hoạt động của phương tiện.
Nguyên tắc xác định mức phí của Hà Nội là cơ bản bù đắp một phần chi phí phục vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại khu vực phân vùng hạn chế.
Khi đến trước số nhà 1179, phường 10 quận Gò Vấp, tp Hcm thì bất ngờ bị nổ lốp, lao sang đường ngược chiều.
Lúc này một nam thanh niên điều khiển xe máy chạy GrabBike vừa đến thì bị ô tô này tông văng xuống đường.
Chiếc ô tô dừng lại khi tông vào một gốc cây trên vỉa hè.
Nam thanh niên GrabBike bị ô tô tông bị thương, được tài xế đưa đi cấp cứu sau đó.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực bị ủng ứ, hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra các quy định của pháp luật.
Về điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô với các đơn vị, doanh nghiệp kinh doanh vận tải trên địa bàn tp hcm.
Trong đoàn kiểm tra lần này có 30 doanh nghiệp vận tải có phương tiện gây tai nạn trong năm 2018 bị kiểm tra.
Đoàn kiểm tra sẽ thực hiện trong một tháng, bắt đầu từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 28 tháng 7.
Sau khi kiểm tra xong, đoàn sẽ tổng hợp và báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đoàn kiểm tra liên ngành gồm.
Giao thông thành phố, đại diện phòng thuộc Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm, trưởng phó đoàn trực tiếp sẽ là lãnh đạo các sở ngành liên quan.
Nội dung kiểm tra gồm điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô, các quy định về sức khỏe của người lái xe.
Quy định về cơ sở y tế khám sức khỏe.
Thông qua kiểm tra lần này, đoàn sẽ đề xuất kiến nghị các giải pháp để nâng cao công tác quản lý nhà nước.
Trong hoạt động vận tải bằng ô tô, bên cạnh đó tiến hành xử lý chấn chỉnh các đơn vị vi phạm.
Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo.
Liên đoàn Lao động 24 quận huyện tập hợp những người lao động tự do như là xe ôm, tổ rác dân lập.
Người nuôi dạy trẻ ở các cơ sở tự phát, người giúp việc để hỗ trợ chăm lo những lợi ích tối thiểu của họ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhóm đối tượng lao động tự do đang chiếm tỷ lệ khá cao.
Thế nhưng đây lại là nhóm lao động có thu nhập thấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Theo thống kê thì phần lớn người làm việc không có hợp đồng, tất nhiên là họ không có bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, không có tổ chức đứng ra bảo vệ khi xảy ra tai nạn hay tranh chấp.
Từ năm 2019, nhiều lao động tự do thuộc 24 quận quyện của tp hcm đã được hỗ trợ phí bảo hiểm y tế khi gia nhập công đoàn.
Liên đoàn lao động các quận quyện đã thành lập các nghiệp đoàn rác dân lập, nghiệp đoàn xe ôm.
Riêng quận 10 có thêm nghiệp đoàn cho những cô bảo mẫu ở các lớp trông giữ trẻ tự phát.
Những liên đoàn này khi tham gia công đoàn sẽ được công đoàn hỗ trợ 50% phí đóng bảo hiểm y tế từ nguồn kinh phí hỗ trợ của công đoàn cơ sở.
Trong năm 2019, Liên đoàn Lao động Tp hcm triển khai các nội dung trọng tâm như.
Xây dựng sửa chữa nhà tình nghĩa cho gia đình liệt sĩ công vận có hoàn cảnh khó khăn.
Phát động phong trào công nhân vì thành phố xanh sạch đẹp trong doanh nghiệp, tổ chức các đoàn đến thăm gia đình liệt sĩ công vận.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh, trong tháng 5 và 6 vừa qua, hệ thống giám sát sự cố bất lợi sau tiêm chủng.
Đã ghi nhận hai trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng và cấp cứu thành công theo phác đồ xử trí phản vệ của Bộ Y tế.
Theo báo cáo điều tra ca tai biến nặng sau tiêm chủng của Trung tâm Y tế Dự phòng tp hcm.
Hai trường hợp sốc phản vệ độ 3 xảy ra sau khi tiêm chủng vaccine Combi 5 xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 5 và tháng 6 năm 2000.
Sau tiêm chủng, các bé được theo dõi tại trạm y tế 30 phút và không phát hiện bất thường.
Sau khi về nhà, bệnh nhi có biểu hiện bất thường và được người thân đưa đến trạm y tế cấp cứu kịp thời.
Sau đó chuyển lên bệnh viện quận để điều trị. Hiện sức khỏe bệnh nhi đã ổn định.
Bên cạnh kết luận nguyên nhân của hai ca tai biến nặng sau tiêm chủng, Hội đồng tư vấn chuyên môn Sở Y tế cho rằng.
Chính nhờ sự hướng dẫn theo dõi sau tiêm chủng của nhân viên y tế đã giúp bà mẹ biết cách xử trí khi phát hiện bất thường ở trẻ.
Nhằm tránh tình trạng các trạm cấp cứu vệ tinh 115 từ chối cấp cứu gia tăng.
Từ đây thì đến cuối năm, khi mà thành phố có hệ thống điều hành cấp cứu thông minh.
Sở Y tế Tp Hcm sẽ tiến hành gắn các thiết bị theo dõi xe di chuyển đối với toàn bộ xe cấp cứu vệ tinh 115 trên địa bàn thành phố.
Hiện nay, tp hcm có 30 trạm cấp cứu vệ tinh 115 và một trung tâm cấp cứu 115.
Các trạm cấp cứu vệ tinh hiện phủ đều cấp 24 quận quyện.
Tuy nhiên, hiện các bệnh viện tham gia hệ thống cấp cứu vệ tinh 115 rất thiếu xe cấp cứu.
Chính vì vậy, thời gian vừa qua đã xảy ra tình trạng từ chối cấp cứu người bệnh do thiếu xe.
Nhằm tiến đến hoạt động chuyên nghiệp, Sở Y tế sẽ điều động nhân lực của Trung tâm cấp cứu 115 cắm tại các trạm vệ tinh.
Đồng thời từ đây đến cuối năm, khi thành phố có hệ thống điều hành cấp cứu thông minh.
Thì các xe cấp cứu sẽ được gắn thiết bị theo dõi xe di chuyển, giúp trung tâm cấp cứu 115 dễ dàng điều hành xe.